Tiếp tục các hoạt động tiếp xúc song phương trong chương trình nghị sự APF 26.
Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp đoàn đại biểu nhân đại Trung Quốc.
Do Phó Chủ tịch Nhân đại Trung Quốc Trần Trúc làm trưởng đoàn sang tham dự hội nghị.
Trước đó, trong sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã có buổi tiếp Phó Chủ tịch Hạ viện Maroc Mohamed Ozin.
Trưởng đoàn đại biểu Maroc sang tham dự hội nghị APPF.
26. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tin tưởng chuyến thăm Việt Nam và tham dự APPF 26 của đoàn đại biểu nhân đại Trung Quốc.
Sẽ góp phần củng cố truyền thống đoàn kết hữu nghị, vừa là đồng chí vừa là anh em.
Và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Trung.
Phó Chủ tịch Nhân đại Trần Trúc bày tỏ ấn tượng về những nội dung thảo luận tại APPF 26.
Khẳng định đây là những nội dung rất quan trọng hướng tới hòa bình, sáng tạo và phát triển.
Bền vững trong khu vực, tin tưởng rằng Quốc hội Việt Nam tổ chức rất thành công hội nghị APPF 26.
Góp phần củng cố và tăng cường vị thế của Việt Nam, khẳng định sức sống của chủ nghĩa xã hội.
Đồng chí Trần Trúc cũng bày tỏ ấn tượng với bài phát biểu của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Trong lễ khai mạc, nhấn mạnh việc tăng cường hợp tác giữa cơ quan lập pháp hai nước sẽ góp phần quan trọng.
Trong việc thúc đẩy quan hệ kinh tế thương mại Việt Nam và Trung Quốc nói riêng.
Việt Nam và các nước trong khu vực châu Á Thái Bình Dương nói chung. Nhân dịp này.
Đồng chí Trần Trúc chuyển lời của đồng chí Trương Đức Giang.
Trân trọng mời Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân sang thăm chính thức Trung Quốc trong thời gian sớm nhất.
Sáng nay, tại buổi tiếp Phó Chủ tịch Hạ viện Maroc Mohamed Ouzine.
Trưởng đoàn đại biểu Maroc tham dự APPF 26.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị hai bên cần thúc đẩy hợp tác kinh tế thương mại.
Kết nối giữa cộng đồng doanh nghiệp hai nước.
Đặc biệt giữa các hiệp hội kinh doanh trong lĩnh vực tiềm năng.
Như thương mại, du lịch, tài chính, năng lượng tái tạo.
Đẩy mạnh các hoạt động xúc tiến đầu tư song phương.
Tăng cường các đoàn doanh nghiệp gặp gỡ, tiếp xúc, hợp tác.
Trong các lĩnh vực mà hai bên có nhiều tiềm năng hợp tác.
Như nông nghiệp, khai khoáng, vật liệu xây dựng, dệt may, chế biến thực phẩm.
Chủ tịch Quốc hội cũng đánh giá cao sự phối hợp.
Ủng hộ của Maroc dành cho Việt Nam tại các diễn đàn quốc tế.
Maroc ủng hộ Việt Nam ứng cử vào vị trí ủy viên không thường trực.
Đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020-2021, công nhận kinh tế thị trường đầy đủ cho Việt Nam.
Khẳng định Việt Nam đã, đang và sẽ tiếp tục ủng hộ Maroc.
Tại các diễn đàn quốc tế. Bày tỏ hoàn toàn nhất trí với nhận định.
Và các gợi mở của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Về tăng cường hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư giữa hai nước.
Phó Chủ tịch Hạ viện Maroc khẳng định, Maroc đánh giá cao.
Tầm quan trọng của mối quan hệ hợp tác với Việt Nam.
Và luôn dành sự quan tâm rất lớn đến việc thúc đẩy mối quan hệ này.
Việt Nam và Maroc đang có cơ hội rất lớn để kết nối lịch sử.
Và tương lai vì lợi ích của cả hai nước.
Phó Chủ tịch Hạ viện Maroc cũng cho rằng Việt Nam và Maroc.
Đều có vai trò quan trọng tại châu Á, châu Phi.
Do đó, hai nước cũng đang có cơ hội rất lớn kết nối hai không gian.
Hết sức quan trọng là ASEAN và Liên minh châu Phi.
Với nhiều điểm tương đồng về lịch sử và địa chính trị.
Hai nước cần thúc đẩy các phương thức hợp tác, đem lại lợi ích thiết thực.
Cho nhân dân mỗi nước và đóng góp cho khu vực.